Thực hiện theo chỉ thị của Thủ tướng Chính phủ, trong thời gian qua, các địa phương tại khu vực miền Trung.
Đã nỗ lực triển khai các biện pháp về chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định.
Qua đó góp phần vào công tác gỡ thẻ vàng Ủy ban châu Âu áp dụng với thủy sản Việt Nam.
Kiểm soát chặt chẽ phương tiện xuất nhập, xử lý nghiêm các hành vi khai thác bất hợp pháp.
Đây là những hoạt động được các lực lượng chức năng tại Đà Nẵng tăng cường triển khai trong thời gian qua.
Tất cả các phương tiện ra vào cảng cá đều phải trải qua hai lượt kiểm tra chặt chẽ của bộ đội biên phòng.
Và ban quản lý cảng cá mới có thể tiêu thụ hải sản cũng như ra khơi. Làm đúng theo cái quy trình kiểm tra kiểm soát khi tàu xuất bến và tàu nhập bến. Thì đối với các cái phương tiện vi phạm thì chúng tôi khi phát hiện các cái phương tiện vi phạm đến vùng biển của nước ngoài hoặc là không ký nhật ký khai thác thủy sản thì chúng tôi kiên quyết xử lý. Kiên quyết là không ký cho tàu rời cảng hoặc cập cảng nếu mà không tuân thủ cái nội quy quản lý cảng.
Cũng như các quy định về khai thác bất hợp pháp. Ngoài việc tăng cường các biện pháp kiểm tra, địa phương cũng tích cực tuyên truyền vận động ngư dân.
Lắp đặt thiết bị giám sát hành trình nhằm giúp cơ quan chức năng kiểm soát hoạt động của tàu cá trên biển. Khi mà mình vươn khơi là cái tàu mình nằm vị trí nào đó ở đất liền chắc cũng biết bạn này, tại vì là bữa nay có gắn thiết bị giám sát hành trình đâu, cho nên mình không.
Cùng với các hoạt động trong bờ, các địa phương trong khu vực miền Trung cũng thường xuyên tổ chức tuần tra trên các vùng biển.
Để kịp thời phát hiện, ngăn chặn các tàu cá có dấu hiệu khai thác hải sản trái phép.
Tăng cường công tác thanh tra, kiểm tra để cho đảm bảo ngư dân là thực hiện theo đúng quy định của luật thủy sản, theo đúng quy định của EU.
Theo kế hoạch, đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu sẽ có đợt kiểm tra.
Đánh giá tình hình thực hiện khuyến nghị về chống khai thác IUU trong thời gian tới.
Điều này đòi hỏi các địa phương cần quyết liệt hơn nữa, nhất là khắc phục tồn tại trong đánh bắt, quản lý khai thác thủy sản trên biển.